các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Theo điều tra ban đầu, vào đêm ngày 5 tháng 10, tại tuyến đường thuộc địa phận tổ 3 thị trấn Quế.
Do mâu thuẫn cá nhân nên giữa Hoàng Hồng Đăng, Nguyễn Tiến Dũng và Đinh Tuấn Anh xảy ra xô xát đánh nhau.
Đăng đã dùng dao đâm một nhát vào bả vai, một nhát vào sườn phải của Dũng.
Khiến Dũng bị thương và tử vong trên đường đi cấp cứu.
Sau khi gây án, Đăng đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Đến 5 giờ ngày 6 tháng 10, lực lượng chức năng đã bắt được Đăng khi đang lẩn trốn tại huyện Kim Bôi, tỉnh Hòa Bình.
Còn tại Hà Giang, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Giang vừa tống đạt quyết định tạm giữ hình sự.
Đối với Hoàng Văn Nình, chú tại huyện Yên Minh, tỉnh Hà Giang do có dấu hiệu liên quan đến vụ giết người.
Vào ngày 3 tháng 10, tại ngã tư đường Liên thôn thuộc thôn Na Kinh, xã Na Khê.
Người dân phát hiện Vi Quang Hà nằm bất tỉnh bên vũng máu, trên đầu có nhiều vết thương.
Dù nhanh chóng được đưa đi cấp cứu nhưng nạn nhân đã tử vong sau đó.
Qua xác minh giả soát các đối tượng liên quan thì Hoàng Văn Nình có nhiều dấu hiệu liên quan đến cái chết của nạn nhân.
Nên lực lượng chức năng đã tạm giữ hình sự Hoàng Văn Đình để tiếp tục xác minh làm rõ.
Dạng sáng nay, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng đã xảy ra trên địa bàn tỉnh Tiền Giang.
Khiến một người chết và nhiều người bị thương.
Vào khoảng giờ 20 phút ngày 7 tháng 10, trên quốc lộ 1 thuộc ấp An Thái, xã An Cư, huyện Cái Bè.
Xe khách biển kiểm soát.
B một trăm chín mươi tám đi hướng Trung Lương Mỹ Thuận đã đâm dãy phân cách, lấn sang trái đường, đâm vào xe tải ngược chiều.
Thời điểm xảy ra tai nạn, trên xe khách có 23 người.
Bước đầu lực lượng chức năng xác định vụ tai nạn làm một người tử vong tại hiện trường.
Tám người bị thương, trong đó 4 người bị thương nặng.
Hiện lực lượng công an đang điều tra nguyên nhân vụ tai nạn giao thông theo quy định.
Trận mưa lớn diễn ra từ đêm ngày 5 đến rạng sáng ngày 6 tháng 10 đã khiến cho nhiều địa phương.
Của tỉnh Lào Cai bị thiệt hại nặng nề cả về người và tài sản.
Các cấp, ngành địa phương và người dân đang nhanh chóng khắc phục hậu quả, sớm ổn định cuộc sống.
Theo thống kê, huyện Bát Sát là địa phương thiệt hại nặng nề nhất với một người tử vong.
Nhà bị ảnh hưởng, trong đó hai nhà bị hỏng trên 90%, 109 nhà bị ngập.
Nhà sạt lở, hàng chục hecta lúa hoa màu bị ngập.
Tỉnh lộ 156B bị sạt 4 điểm, tỉnh lộ 156 bị sạt lở Ta Ly Dương 2 điểm.
Nhiều tuyến đường bị sạt lở gây ách tắc giao thông cục bộ.
Cùng với huyện Bát Sát, mưa lớn cũng gây ngập úng và hư hỏng nhiều nhà cửa.
Tài sản và hoa màu của người dân tại thành phố Lào Cai, huyện Bảo Thắng.
huyện Văn Bàn và huyện Bảo Yên.
Hiện cơ quan chức năng tỉnh Lào Cai vẫn đang phối hợp chặt chẽ với chính quyền địa phương.
Tiếp tục giúp đỡ người dân khắc phục hậu quả, đồng thời thống kê lên phương án hỗ trợ.
Cho người dân trong những ngày tới, di chuyển những hộ dân đang sinh sống.
Trong vùng nguy hiểm đến nơi an toàn.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.